Bên cạnh việc hướng dẫn người dân áp dụng kỹ thuật chăm bón theo hướng sinh học, hợp tác xã cũng tiến hành ghi chép, gắn mã truy xuất nguồn gốc cho hơn 10.000 cây.
Nhờ đó cam Vân Canh cũng dần có được chỗ đứng trên thị trường, giá trị và hiệu quả kinh tế mang lại cũng cao hơn.
Chúng tôi phải liên hệ với cơ quan có trách nhiệm về giúp cho các hộ gia đình.
Thứ nhất là hướng dẫn các hộ gia đình ghi chép sổ sách chăm bón.
Thời điểm chăm bón.
Thời điểm mà bón phân.
Rồi thì thực hiện theo cái hướng dẫn mà bên công ty, bên khoa học người ta giúp đỡ cho các hộ gia đình.
Về cơ bản thì các hộ gia đình đã thực hiện theo cái mô hình của năm 2019.
Thế cái hiệu quả thì cũng rất là cao so với các hộ mà chưa đăng ký.
Giá trị sẽ cao hơn.
Những năm gần đây, vấn đề đô thị hóa cũng ảnh hưởng không nhỏ đến diện tích đất nông nghiệp trên địa bàn huyện Đông Anh.
Cũng như nhiều huyện ngoại thành khác của Hà Nội.
Điều này cũng đặt ra một thách thức đối với phát triển nông nghiệp chuyên canh quy mô lớn.
Đông Anh cũng đã chủ động thực hiện các kế hoạch về dồn điền, đổi thửa.
Xây dựng những kế hoạch đẩy mạnh công tác thông tin dự báo thị trường.
Mặt khác cũng có chính sách cụ thể kêu gọi các doanh nghiệp hợp tác đầu tư mạnh mẽ hơn trong sản xuất.
Giúp người dân có hướng đi đúng trong trồng trọt và chăn nuôi, hướng tới xây dựng nông nghiệp xanh, sạch, phát triển bền vững.
Trên cơ sở cái nội dung mà đô thị hóa thì chúng tôi tập trung cái cụ thể hóa và xây dựng, hoàn thành cái công tác xây dựng quy hoạch.
Để nó đảm bảo cho người dân còn lại các diện tích để sản xuất nông nghiệp và quy hoạch nó được đúng theo quy định.
Thì nó sẽ cái tính ổn định và chúng ta sẽ đầu tư và có cái hỗ trợ và cũng có thể là kêu gọi các cái doanh nghiệp.
Về để gọi là.
Phối hợp cùng người nông dân hoặc là người nông dân tham gia vào cùng đối với các vùng có ô thửa.
Để tạo ra các sản phẩm mang tính chất là sản phẩm có giá trị kinh tế cao trong lĩnh vực nông nghiệp.
Và chúng tôi hướng tới cái nông nghiệp xanh và hướng tới nông nghiệp sạch.
Và đảm bảo cái việc là cái sản phẩm nông nghiệp đó được kiểm soát từ khâu sản xuất đến khâu tiêu dùng.
Trong quá trình xây dựng phát triển nông nghiệp chuyên canh, Hà Nội đã có những cách làm riêng, sáng tạo.
Ở đó, việc lựa chọn dồn điền đổi thửa gắn với quy hoạch sản xuất làm khâu đột phá được xem là hướng đi hết sức đúng đắn của thành phố.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả, Hà Nội cần tiếp tục đẩy mạnh tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với phát triển nông nghiệp sạch, nông nghiệp hữu cơ.
Xây dựng vùng nguyên liệu nông sản tập trung chuyên canh, đáp ứng tiêu chuẩn quản lý chất lượng và truy xuất nguồn gốc.
Đồng thời thúc đẩy liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị, các sản phẩm có thế mạnh, đặc sản vùng miền theo chương trình.
Mỗi xã một sản phẩm, góp phần giúp nông nghiệp thủ đô phát triển xanh, bền vững, mang lại giá trị cao.
Quý vị thân mến, thực hiện theo lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người biết một chữ phải dạy cho người chưa biết chữ.
Hai năm qua, cô giáo Phạm Thị Huyền, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã tự mình.
Đứng ra mở lớp học tình thương cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn ở Hà Nội.
Với cô, sự chăm ngoan, trưởng thành của học trò chính là niềm vui, niềm động lực, hạnh phúc lớn nhất trong quá trình thực hiện công tác phổ cập, xóa mù chữ.
Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận của chúng tôi tại lớp học ý nghĩa này.
Đến trường, điều tưởng chừng như tất yếu đối với mỗi đứa trẻ thì lại là ước mơ rất xa vời.
Của những em nhỏ ngồi ở đây.
Vì hoàn cảnh khó khăn, vì khuyết tật mà các em đã thiệt thòi rất nhiều so với các bạn cùng trang lứa.
Và dòng dã suốt gần 22 năm qua, người phụ nữ này đã giang tay dạy dỗ, cưu mang hàng trăm số phận kém may mắn như vậy.
Tôi mới ở nhà thì tôi thấy coi như là ở cái phường đấy, ở cái tổ khu đấy, người ta gọi là cái xóm đấy là cái xóm bụi.
Tức là toàn những người ở các quê đến.
Để coi như là làm ăn các tỉnh thành các nơi.
Đến để về làm ăn.
Thế thì thấy cứ đến buổi trưa cứ thấy trẻ em là chạy ở ngoài đường nhiều lắm.
Thế thì tôi mới bảo là không biết là tại sao mà lại trẻ con này giờ này không đi học mà là cứ chạy mà đi nghịch thế này.
Thế xong người ta mới bảo là đấy là những trẻ em coi như của những cái gia đình mà ở các nơi về Hà Nội kiếm sống.
Mình nghĩ là khổ thân quá.
Thế mình thì lại có cái nghề.
Để không dạy các em thì thật là phí hoài.
Thế là mới nghĩ như thế.
Thế xong tự nhiên mới đi bán cái bộ bàn ghế của nhà mình đi.
Xong mua với ba bộ bàn ghế học sinh.
Ngồi được 6 em.
Thế là gọi các em đến để dạy.
Lớp học của cô Huyền đã ra đời như thế.
Và dù có phải thay đổi địa điểm rất nhiều lần.
Nhưng có một điều duy nhất vẫn vẹn nguyên.
Đó là tình yêu thương mà cô dành cho các học trò đặc biệt của mình.
Học sinh nó vui là mình vui, cha mẹ nó vui là mình vui.
Thế tự nhiên mình ở nhà mình dỗi, mình chơi vớ chơi vẩn, xong rồi đến lúc là nó mệt mỏi.
Đi thế này là dậy sớm này.
Thế rồi ra lớp là cô giáo tập thể dục, học sinh tập thể dục này.
Các em học xong chương trình tại lớp học tình thương, cô lại cất công kết nối để các em được học lên cao hơn tại các trung tâm giáo dục thường xuyên.
Cứ sáng các em đi học độ tiếng 2 tiếng.
Xong rồi là bắt đầu em lại đi làm cho người ta, hoặc em đi bán hàng buổi chiều buổi tối.
Thế là về sau các em, nhiều em đã tốt nghiệp.
Tốt nghiệp xong cô lại chuyển sang bên trường giáo dục thường xuyên.
Bắt đầu học từ lớp 6 đến hết lớp 12, có em thì học hết lớp 9.
Thì hồi ra có em học hết lớp 12 là đi học nấu ăn, rồi đi học thợ may, thế rồi là đi học chữa xe ô.
Tô, chữa xe máy.
Yêu thương những đứa trẻ đã thôi thúc cô, dù đã gần bước sang tuổi 70 nhưng vẫn miệt mài học thêm những kỹ năng về dạy trẻ tự kỷ.
Với những em nhỏ này, lớp học chính là mái nhà thứ hai.
Và dường như chính bởi sự gắn kết ấy mà rất nhiều em ở cách lớp xa đến hàng chục cây số vẫn cứ cặm cụi đến lớp, không bỏ sót buổi nào.
Cô cho em hòa đồng thì cả lớp xong rồi.
Cô cho em đi chơi.
Cô như là người mẹ thứ hai của em.
Em chúc cô được mạnh khỏe, được tiếp tục dạy các em đến lớp.
Cả em của em đã học ở lớp cô Huyền được 3 năm rưỡi rồi ạ.
Với cả em của em rất là vui khi được học cùng cô Huyền ạ.
Em chúc cô sống thật tốt và sống lâu và dạy được nhiều bạn giống như bọn em.
Trong tương lai cô nghĩ là nếu mà không dạy học nữa nhé.
Thì phải tìm một cái người nào vào đứng ở cái lớp này, những cái người đấy phải có cái tấm lòng là phải nhanh nhẹn này, tháo vát này và phải thương người thì mới cho cái người vào đây để dạy.
Còn không còn dạy được thì vẫn cứ dạy.
Thương học trò của mình thiệt thòi, cô Huyền lại dành dụm tiền đi xin tài trợ, quyên góp sách, áo đồng phục, cặp sách cho các em.
Và còn tổ chức những buổi dã ngoại, học ngoài trời.
Không phụ lòng cô, tất cả học sinh tại lớp học tình thương Hạ Đình do cô dạy đều ngoan ngoãn, nghe lời, lễ phép.
Chỉ cần vậy là cô vui lắm rồi. Đó là niềm vui, là động lực để cô Huyền tiếp tục bền bỉ trên con đường làm cầu nối con chữ cho học sinh.
những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thủ đô ngày mới tuần này của truyền hình nhân dân